Kính chào quý vị và các bạn.
Trong 24 giờ tới, giải mây rông hoạt động mạnh sẽ là tác nhân khiến cường độ mưa có xu hướng gia tăng tại các tỉnh thành miền Bắc nước ta.
Nhiều nơi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa lớn rồn rập trong thời đoạn ngắn nên cần đề phòng ngập úng ở vùng trũng thấp và sạt lở đất ở vùng núi.
Về nhiệt độ, do có mưa nên duy trì ở mức mát mẻ, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại hầu khắp khu vực Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó, dải mây rông phía Bắc chỉ tác động nhiều đến các tỉnh phía Bắc miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An, khiến cho nơi đây có mưa rải rác, cục bộ có mưa vừa.
Các nơi khác của miền Trung chủ yếu có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất tại khu vực này phổ biến ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Riêng một số nơi như Quảng Trị hay Thừa Thiên Huế có thể đạt trên 35 độ.
Hai khu vực phía Nam nước ta, các tỉnh vùng cao Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ, đêm nay và ngày mai còn có mưa rông nhiều nơi.
Riêng Nam Bộ, cục bộ có mưa to đến rất to, mưa rông lượng lớn, tập trung nhiều hơn về cuối ngày, nhất là trong khung giờ tan tầm.
Nhiệt độ chưa có nhiều biến động, chủ yếu giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ ở Tây Nguyên và 30 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.

Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Nhiệt độ trên cả hai quần đảo.